Và biển báo đường tàu thì chúng tôi đi qua nó lại thì chúng tôi để ý thì nó thuận tiện hơn. Cùng với đó, hệ thống loa truyền thanh hoạt động định kỳ nhằm tuyên truyền đến người dân nâng cao ý thức chấp hành, bảo vệ hành lang an toàn giao thông.
Cùng sự phối hợp chặt chẽ giữa chính quyền địa phương và công ty đường sắt trong công tác giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo ngành giáo dục thực hiện phối hợp tốt với ngành công an để có những chuyên đề, chương trình giới thiệu về cái an toàn đường sắt, có giờ giảng trong đường sắt trong nhà trường.
Những bài phát tin trước khi học sinh tan trường nhắc nhở các em, các cháu học sinh thực hiện tốt cái tham gia an toàn giao thông.
Những biện pháp ấy thì đã tiến hành đồng thời tích cực và thường xuyên.
Chúng tôi rất là mong muốn là khi mà có kế hoạch phối hợp thì là địa phương là huy động cũng lực lượng của địa phương và toàn thể những cái tổ chức chính trị xã hội của địa phương là cùng vào cuộc.
Chúng tôi sẽ có thiết bị máy móc để.
Sự phối hợp giữa chính quyền địa phương và ngành đường sắt, vấn đề bảo đảm hành lang an toàn giao thông đường sắt đã được nâng cao.
Đó là câu chuyện nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Tuy nhiên, ở một khía cạnh khác, vấn đề bảo đảm an toàn giao thông đường sắt còn nằm ở cơ sở hạ tầng.
Khi mà nguồn vốn khó khăn, vấn đề cải thiện cơ sở hạ tầng là một thách thức.
Thì người và phương tiện khi đi qua những khu vực đường sắt xuống cấp sẽ phải đối mặt với hiểm nguy rình rập bất cứ lúc nào.
Đối với người dân sinh sống tại khu vực có những cây cầu yếu nói chung và cầu đường bộ hỗn hợp đường sắt nói riêng.
Hẳn sẽ rất quen thuộc với tình trạng tắc đường mỗi lần tàu chạy qua và những vụ tai nạn giao thông xuất phát từ những bất cập trên cây cầu hỗn hợp này.
Mời quý vị hãy cùng theo dõi câu chuyện mà chúng tôi đã ghi lại được tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Từ lúc đưa vào sử dụng đến nay đã gần 50 năm, cầu Cẩm Lý còn được mệnh danh là cây cầu đau khổ bởi hàng ngày phải oằn mình gánh chịu hàng nghìn lượt xe trọng tải lớn cày xéo trên tuyến quốc lộ 37. Hiểm họa luôn trực chờ, nhưng việc duy tu sửa chữa cây cầu lại được thực hiện theo kiểu chắp vá nhỏ giọt. Sau thời gian xảy ra vụ tai nạn thảm khốc tại cầu Gành, tỉnh Đồng Nai, năm 2011, Tổng
Công ty Đường sắt Việt Nam đã.
Trình Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải xin phép lập dự án đầu tư xây dựng 9 cây cầu mới để xóa bỏ tình trạng đi chung giữa đường sắt và đường bộ.
Gần 10 năm thấm thoát trôi qua, lần lượt các cây cầu đều được đầu tư xây dựng.
Nhưng đến nay, cầu Cẩm Lý tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang vẫn phải oằn mình chịu đựng hàng nghìn lượt xe hạng nặng đi qua.
Và chờ đợi kinh phí để được đầu tư xây dựng.
Xe tải, xe container còn bị coi là hung thần trên cây cầu này vì hàng năm đều xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hệ lụy chính là đường xuống cấp, bong chóc, ổ trâu, lồi lõm, ốc vít rung lắc mỗi khi xe qua.
Các thanh nan liên tục bị hỏng hóc, phải sửa chữa thay thế liên tục.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến kết cấu của cây cầu và gây ra không ít phiền toái cho người dân.
Là người sinh sống gần cây cầu này đã nhiều năm, bà Cao Thị Hội và ông Trần Xuân Thì.
Ở xã Bắc Lũng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang đã nhiều lần chứng kiến những vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Tại cây cầu đường bộ hỗn hợp đường sắt này.
Còn câu chuyện ùn tắc giao thông là chuyện hàng ngày. Mà cái cầu này thì càng ngày nó càng xuống cấp. Ôi giời ơi, nhiều khi xe trọng vượt đèn đỏ rồi xe trọng tải đi qua nhiều quá, đâm nhiều khi tắc đường dài đến 1-2 cây số. Nhiều vụ tai nạn lắm, vì là vượt đèn đỏ ẩu này, xe vượt tắc đường nhiều này, vượt ngang vượt ngửa nhiều, đâm nhiều khi gây đến rất nhiều tai nạn. Sống ở đây từ thuở.
Năm nay tôi hơn 60 tuổi rồi. Một cái cầu này là tôi được biết là làm năm 1972 đến năm 1975 là khánh thành.
Đến nay cũng hơn 40 năm rồi mà cầu xuống cấp rất là nhiều.
Xe cộ đi qua thì đi qua lại thì lượng xe vô kể, không thể đếm hết được.
Mà nhất là xe trọng tải lớn, đằng thì container rồi thì xe chở xi măng đến hàng trăm tấn đi qua.
Cho nên là chúng tôi ở đây thì cũng là rất là mong muốn Đảng và Chính phủ, nhà nước quan tâm.
Và sửa chữa hoặc là làm mới tách cái cầu đường bộ với cầu đường sắt.
Chứ không là như thế này là tai nạn xảy ra rất là nhiều.
Tuyến quốc lộ 37 là tuyến giao thông có mặt đường hẹp nhưng lưu lượng lưu thông đông.
Thường xuyên có xe tải hạng nặng, xe container di chuyển từ Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương.
Qua địa bàn Bắc Giang để đi Lạng Sơn lên cửa khẩu Hữu Nghị.
Vì vậy cây cầu trở thành tuyến đường độc đạo.
Trở thành lựa chọn cho tất cả các loại phương tiện. Cái tuyến lưu thông ở đây thì đây là một cái tuyến đường mà không có cái lối đường.
Tránh nào khác. Các phương tiện nếu không đi theo lối này thì buộc phải đi theo quốc lộ 18 để đi ra quốc lộ 1.
Khi lên hướng Lạng Sơn sẽ xa hơn khoảng 18 km.
Còn đi vào hướng này thì không có đường vòng tránh nào khác.
Không có cây cầu nào khác để vượt qua khu vực này.
Bắt buộc các phương tiện phải đi qua.
Phải đi chung với cầu đường sắt để vừa qua quốc lộ 37.
Để đi xe.
Lạng Sơn.
Sở dĩ nhiều năm trôi qua.
Hàng đoàn xe container, xe tải nặng vẫn lưu thông qua cây cầu già nua này.
Vì biển hạn chế tải trọng 9 tấn một trục được cắm ngay hai bên đầu cầu.
Nghĩa là tất cả các phương tiện chở hàng hóa đi qua cây cầu.
Không được phép chở quá tải trọng trên 9 tấn một trục.
Vậy mà cây cầu 50 năm tuổi này vẫn phải gồng mình với những phương tiện lưu thông.
với trọng tải lớn hơn mức cho phép.
Nguy cơ mất an toàn giao thông hàng ngày vẫn hiện hữu.
Bên phía đầu cầu Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang là có gắn tấm biển là hạn chế là 9 tấn.
Có nghĩa là tất cả các phương tiện chở hàng hóa không được phép chở quá 9 tấn khi qua cây cầu này.
Thế nhưng với một cây cầu hỗn hợp đường sắt và đường bộ mức tuổi là gần 50 năm rồi.
Hàng ngày là hàng ngàn các lượt phương tiện đi qua đây, trong đó có rất nhiều các phương tiện là trên tải trọng 9 tấn.
Thì không biết rằng cây cầu sẽ chịu đựng được thêm bao nhiêu lâu nữa.
Sự xuống cấp của cây cầu đã rõ, nhưng nguồn vốn bố trí cho sửa chữa nâng cấp cây cầu này thì vẫn chưa có.
Vẫn chưa có cái kế hoạch đầu tư đối với cây cầu này.
Nghĩa là kể cả cái kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 16 20 đối với cây cầu này cũng không có.
Thế và mặc dù cây cầu này nó có trong danh mục đầu tư khẩn cấp, cầu đường bộ tách khỏi cầu đường sắt.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa được bố trí nguồn vốn đầu tư.
Thế và hàng năm thì trước cái tình trạng.
Lưu lượng phương tiện giao thông lớn và cái nhu cầu đi lại an toàn của nhân dân thì năm nào tỉnh Bắc Giang cũng có những cái kiến nghị đề nghị với Bộ Giao thông để quan tâm xây dựng cái cầu này tách khỏi cầu đường sắt.
Tuy nhiên đến hiện nay thì vẫn chưa có kế hoạch đầu tư.
Còn nhớ hồi tháng 5 năm 2019, cây cầu Tân Nghĩa thuộc tỉnh Đồng Tháp bị sập.
Trên cầu có ô tô tải trọng lượng 12,5 tấn, chở thêm khoảng 10 tấn khoai mì.
Trong khi cầu quy định giới hạn 8 tấn.
Có nhiều nguyên nhân khiến cầu sập.
Trong đó không loại trừ kịch bản sập cầu do phải chịu tải quá mức.
Lâu hơn nữa, tháng 3 năm 2016, cây cầu Gành ở Đồng Nai cũng bị sập do xà lan đâm vào trụ cầu.
Cây cầu này có tuổi thọ đã hàng trăm năm.
Hai sự việc trên liên quan đến xe quá tải chạy qua cầu và tuổi thọ cầu quá lớn.
Sức chịu đựng của những cây cầu này là không thể.
Bởi vậy, có được cây cầu đàng hoàng, đường sắt và đường bộ tách riêng.
Hoặc chỉ ít là một biện pháp bảo đảm an toàn.
Tránh được những hung thần container ngày đêm quần xéo trên cây cầu 50 tuổi.
Là nguyện vọng rất chính đáng của người dân Bắc Giang. Với trách nhiệm về phía địa phương thì chúng tôi rất là mong muốn đề nghị Ủy ban tỉnh, Bộ Giao thông Vận tải cũng như ngành đường sắt thì sớm quan tâm xem xét để bố trí kinh phí để đầu tư cải tạo nâng cấp cầu để đảm bảo cái an toàn cho người và phương tiện cũng như là phục vụ cái phát triển kinh tế của khu vực các cái tỉnh phía Đông Bắc.
Hy vọng một cây cầu mới hiện hữu trên dòng sông Lục Nam sẽ sớm xuất hiện.
Để người dân yên tâm mỗi khi qua cầu và góp phần thông thương hàng hóa, phát triển kinh tế.
Thưa quý vị, câu chuyện về những cây cầu đường bộ hỗn hợp đường sắt đã xuống cấp.
Và là nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông không phải là chuyện xa lạ với chúng ta.
Hơn lúc nào hết, người dân mong mỏi có một cây cầu mới để nỗi lo tai nạn rình rập không còn ám ảnh.
Vậy công việc khắc phục, sửa chữa, xây mới những cây cầu này đã, đang và sẽ được xử lý ra sao?
Về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Vũ Anh Minh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, với thực trạng những cây cầu đường bộ hỗn hợp với đường sắt như hiện nay.
Thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến hoạt động vận hành của ngành đường sắt?
Cũng như là công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Trước đây thì chúng ta có 10 cái cầu đường sắt là đi chung với đường bộ.
Và trong quá trình thực hiện cái quyết định 994 của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng ta cũng đã từng bước giải quyết được đến nay là được 8 cái cầu.
Hiện nay chúng ta còn hai cái cầu là một là Bắc Giang và hai là cái cầu Long Đại ở Quảng Bình.
Thế thì đối với việc mà vận hành đối với kể cả là đường sắt hay đường bộ.
Thì cái việc cầu đi chung thì nó tiềm ẩn nguy hiểm rất lớn về an toàn giao thông.
Nếu như mà sơ suất có thể xảy ra trong trường hợp đóng chắn không kịp.
Hoặc là trục trặc gì về đóng chắn hoặc cát hai đầu.
Mà trong lúc đường bộ đang lưu thông mà tàu chạy qua.
Chúng ta không kịp đóng chắn hoặc là sự cố xảy ra.
Thì cái tai nạn thảm khốc nó rất là lớn.
Và với lại cái mức độ nguy hiểm như vậy thì chúng ta đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Và Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định 994.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông.
Từng bước là giải quyết những cái.
Cây cầu này tách ra giữa cầu đường bộ và đường sắt.
Để nó đảm bảo được an toàn cho người lưu thông cũng như là cho vận hành đường sắt.
Như vừa chia sẻ thì chúng ta có 10 cây cầu đường bộ hỗn hợp với đường sắt.
Và hiện nay thì chúng ta đã xây dựng mới, cải tạo được cho đến 8 cây cầu.
Còn hai cây cầu nữa tại Quảng Bình và tại Bắc Giang ấy.
Thì tiến độ sẽ đến khi nào sẽ xử lý xong cái tình trạng này ạ?
Trong năm nay thì tổng ty đang hoàn thiện lại dự án để trình.
Lại Thủ tướng Chính phủ.
Và Chính phủ để bố trí nguồn vốn cho.
Có thể bố trí nguồn vốn ngân sách để xử lý nốt hai cái cầu này.
Để đảm bảo trên toàn tuyến là chúng ta sẽ không còn cầu đi chung.
Giữa đường bộ với đường sắt nữa.
Dự kiến có thể là triển khai được trong năm 2022.
2020 khi mà chúng ta trình và Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.
Chúng ta triển khai trong 2020 là sẽ hoàn tất.
Cùng với việc xử lý những cây cầu đường bộ hỗn hợp với đường sắt.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thì theo quyết định 994 thì trong thời gian tới.
Ngành đường sắt sẽ tiếp tục triển khai những cái hạng mục nào?
Để đảm bảo cho công tác an toàn giao thông của ngành đường sắt ạ?
Đối với quyết định 994 thì có rất là nhiều các hạng mục.
Rất là nhiều các dự án lập lại trật tự hành lang an toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Và trong đó thì trọng điểm ở đấy là thứ nhất là chúng ta sẽ xử lý những cái cầu.
Mà đi chung như này để chúng ta phải thi công.
Lập dự án thi công các cầu đường bộ.
Được tách ra giữa đường bộ, đường sắt không đi chung.
Cái thứ hai là chúng ta phải giải quyết các cái cần chắn.
Các cái đường ngang giao cắt giữa đường bộ với đường sắt.
Có hai loại, một là đường ngang chính tắc mà mới chỉ có biển báo.
Chưa có cẩn chắn tự động thì trong thời gian qua.
Thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cũng đã bố trí nguồn vốn ngân sách.
Để cho chúng ta thực hiện nâng cấp các cái đường ngang này.
Nên cần chắn tự động để nó đảm bảo được an toàn giao thông tốt hơn.
Giải quyết từ vấn đề là tự giác sang là để cưỡng bức.
Để tránh cái trường hợp mà rủi ro trong khi lưu thông qua các đường ngang.
Cái thứ ba là chúng ta phải giải quyết các cái lối đi tự mở.
Hiện nay chúng ta còn những 4063 cái lối đi tự mở.
Thì đây cũng là một cái hiểm họa an toàn giao thông rất lớn.
Và cái thứ tư là chúng ta lập lại trật tự hành lang an toàn giao thông.
Xử lý các cái điểm vi phạm trên đường sắt hiện nay.
Thì trên toàn tuyến có đến trên khoảng 14.000 điểm vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Và đặc biệt như các bạn nhìn thấy thì như tàu chúng ta chạy từ ga Hà Nội.
Đi xuống dưới Phủ Lý Hà Nam thì chúng ta thấy rằng cái sự.
Vi phạm hành lang an toàn giao thông là cực kỳ nhiều.
Và ở đấy nó cũng là một cái tiềm ẩn tai nạn rất là lớn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Kinh tế ngày càng phát triển, nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa của người dân ngày càng nâng cao.
Vì vậy, việc còn duy trì hoạt động của những cây cầu đường bộ hỗn hợp đường sắt.
Mà không được cải tạo nâng cấp xây mới đang gây khó khăn cho cuộc sống của người dân.
Nguy cơ mất an toàn giao thông và là rào cản cho sự phát triển kinh tế.
Hy vọng là tình trạng này sẽ sớm được khắc phục để người dân không phải đối mặt.
Với nỗi lo tai nạn và ùn tắc giao thông.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.